Ngủ ngáy có thể vô hại nhưng cũng có thể là một tình trạng bệnh tật tiềm ẩn cần được điều trị liên quan đến tim mạch, bệnh hô hấp.
Vì vậy, tình trạng này cần được chú ý thăm khám và điều trị sớm, có thể hữu ích trong việc phòng ngừa các biến chứng do ngủ ngáy gây ra.